Và các bạn, sang tháng 3, tác động của khối không khí lạnh đến các tỉnh miền Bắc nước ta không còn mạnh mẽ như trong các tháng chính đông. Nên ở Bắc Bộ trong hôm nay cũng như là ngày mai chỉ còn có mưa ở một vài nơi. Sáng sớm thì có sương mù nhẹ với nền nhiệt khá ổn định, dao động trong khoảng là từ 15 đến 25 độ. Riêng khu Tây Bắc mức nhiệt cao nhất có thể.
Đạt ngưỡng là 30 độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng. Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế về đêm và sáng thì có sương mù nhẹ, có mưa nhỏ vài nơi.
Tại đây cũng nằm trong xu hướng tăng nhiệt khi nhiệt độ sẽ dao động trong khoảng là từ 17 đến 28 độ, trời se lạnh.
Ở phía bắc khu vực thì có nơi còn rét nhẹ. Còn ở phía nam đèo Hải Vân, mưa xuất hiện cục bộ với đêm và sáng.
Ban ngày có nắng nhiều hơn phần phía Bắc và nhiệt độ ở khu vực này cũng cao hơn, với mức nhiệt là từ 19 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh thành Nam Bộ, về chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc cũng như gió giật mạnh.
Còn ban ngày cả hai khu vực thì đều có nắng với nhiệt độ trưa chiều tại Tây Nguyên giao động là từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Riêng miền Đông Nam Bộ có nơi còn cao hơn 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa ở một vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5.
Còn tại vùng biển quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc mạnh cấp.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá mức là 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, không mưa.
Sáng sớm có sương mù, trưa chiều giảm mây hưởng nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ là từ 17 đến 25 độ.